Thông tin mới nhất về vụ cháy trung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trưa nay 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin.
Khẩn trương triển khai công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả.
Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy, khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định, quy chế phòng cháy chữa cháy với chung cư mini, khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và kỹ năng ứng phó cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố.
Lãnh đạo chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn, động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ. Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa các nạn nhân, quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.